Chào mừng quý vị đến với Nhịp sống kinh tế.
Thưa quý vị, Bộ Tài chính mới ra quyết định giảm lệ phí trước bạ cho xe ô tô lắp ráp trong nước.
Và tăng với xe nhập ngoại.
Đáng chú ý, điện mặt trời mái nhà được khuyến khích phát triển với mức giá ưu đãi.
Đang tạo nên cơn sốt đầu tư để hưởng giá cao.
Nhịp sống kinh tế sẽ mở đầu bằng các thông tin thị trường.
Nhu cầu tăng cao khiến cho một số mặt hàng rau củ quả không rõ nguồn gốc tràn lan trên thị trường.
Đa phần người tiêu dùng đều có thói quen tiện đâu mua đấy và không thể phân biệt được rau trồng thông thường.
Hay rau sản xuất theo quy chuẩn an toàn.
Tại các chợ dân sinh, hầu hết những người bán rau đều khẳng định bán rau sạch.
Song phần lớn đều trả lời mập mờ về nguồn gốc.
Trong khi đó, rau an toàn tại siêu thị hoặc các cửa hàng rau sạch thường bán rất chậm do ít người mua.
Nên vài ngày mới nhập thêm.
Do đó rau không được tươi ngon và cũng không thể biết là rau sạch thật hay không.
Người tiêu dùng nên lựa chọn sản phẩm có chứng nhận rõ ràng.
Cứ mỗi mùa trung thu, người dân lại phải đối mặt với tình trạng bánh giả nhập lậu.
Cục Quản lý Thị trường tp Hà Nội cho biết, thời gian qua, bánh trung thu Trung Quốc được các đối tượng.
Buôn lậu vận chuyển về Việt Nam rất nhiều do kinh doanh siêu lợi nhuận.
Đội quản lý thị trường số 13 thuộc Cục Quản lý thị trường tp Hà Nội.
Phối hợp với các lực lượng chức năng đã bắt giữ hơn 10 tấn bánh trung thu, trà sữa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trên đường vận chuyển từ Lào Cai về Hà Nội tiêu thụ.
Tại thời điểm kiểm tra, qua kiểm đếm, ước tính có hàng chục nghìn sản phẩm bánh kẹo kém chất lượng nhập lậu.
Vắng bóng khách quốc tế, du lịch nội địa cũng đóng băng vì dịch bệnh COVID-19.
Hàng loạt chuỗi khách sạn 5 sao tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh phải giảm giá kịch sàn.
Trong khi đó, nhiều khách sạn 3, 4 sao đã phải đóng cửa, giao bán.
Giảm giá chỉ còn 1,3 triệu đồng một đêm.
Khách sạn Intercontinental giảm giá 69.
Khách sạn Movenpick giảm chỉ còn chưa tới 1 triệu đồng một đêm.
Tương tự tại thành phố Hồ Chí Minh, một loạt khách sạn 5 sao quanh khu vực quận 1 đồng loạt giảm giá từ 60 đến.
Khách sạn Nikko Sheraton giảm giá tới 71%.
Tuy nhiên lượng khách vẫn rất ít, chưa tới 20% so với bình thường.
Bộ Tài chính quyết định điều chỉnh giá tính lệ phí trước bạ của 46 mẫu ô tô nhập khẩu.
Và 28 mẫu sản xuất lắp ráp trong nước.
Đây đều là các xe con dưới 9 chỗ.
Theo quyết định về giá tính lệ phí trước bạ ô tô vừa được Bộ Tài chính ban hành.
Một loạt mẫu xe sản xuất trong nước được giảm 100 triệu đồng một xe khi tính lệ phí trước bạ.
Trái lại, giá tính lệ phí trước bạ đối với xe nhập ngoại lại tăng.
Theo Tổng cục Thuế, việc tăng giảm giá tính lệ phí trước bạ chỉ khi giá ô tô trên thị trường có biến động khoảng 5%.
Thủ tướng vừa giao Bộ Tài nguyên và Môi trường và Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội kiểm tra xử lý thông tin phản ánh. Hiện.
Có tới hơn 300 dự án treo bỏ hoang ở các địa bàn.
Điều này khiến cho người dân sống trong vùng quy hoạch dự án gặp khó khăn, đặc biệt là gây lãng phí tài nguyên đất.
Thực tế hiện nay, không ít dự án được quy hoạch có tuổi đời từ 10 đến 20 năm vẫn nằm đắp chiếu tại Hà Nội.
Khiến quỹ đất hoang hóa ngày một gia tăng.
Đáng nói, ngoài việc đất bị bỏ hoang, tại một số dự án cũng đang xuất hiện tình trạng chậm tiến độ.
Sử dụng sai mục đích dẫn đến nhiều tranh chấp, chiếm dụng, gia tăng vấn đề mất trật tự văn minh đô thị.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có công văn hỏa tốc gửi các sở, ban ngành và các quận, huyện, thị xã.
Yêu cầu khẩn trương kiểm tra sản phẩm pate Minh Chay của công ty trách nhiệm hữu hạn hai thành viên Lối Sống Mới.
Khiến nhiều người dùng nhập viện.
Bộ Công Thương cũng mới khuyến cáo người dân tạm thời không mua, không dùng sản phẩm của công ty này.
Cục An toàn thực phẩm đã kiểm tra pate Minh Chay vào ngày 20 tháng 8 và phát hiện vi khuẩn Clostridium botulinum.
Loại vi khuẩn kỵ khí, chứa độc tố độc lực mạnh, ảnh hưởng kéo dài đến sức khỏe và có cả nguy cơ gây tử vong.
Cục đã gửi công văn khẩn ngày 29 tháng 8 và phát đi ngày 30 tháng 8 thông báo không được sử dụng sản phẩm này.
Người sử dụng có dấu hiệu mệt mỏi, khó nuốt, khó thở, liệt cơ, cần đi khám ngay.
Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế cũng ra yêu cầu thu hồi gấp cả 13 sản phẩm của Minh Chay.
Quyết định 13/2020 của Thủ tướng Chính phủ quy định mức giá mua điện mặt trời mái nhà là 8,38 cent trên kwh.
Khoảng 1.943 đồng, cao hơn so với các loại điện mặt trời khác, đã tạo nên cơn sốt lắp đặt điện mặt trời mái nhà.
Nhiều người đang đổ xô đầu tư làm điện mặt trời mái nhà để hưởng giá cao.
Thực tế chỉ trong thời gian ngắn, số lượng người lắp đặt điện mặt trời mái nhà đã tăng mạnh.
Theo EVN, tính đến ngày 26 tháng 8, cả nước đã có 46.042 hệ thống điện mặt trời mái nhà.
Tổng số tiền điện EVN đã thanh toán cho khách hàng là 374,2 tỷ đồng.
Nhiều nhà đầu tư đang đổ xô làm điện mặt trời mái nhà với quy mô lớn để hưởng lợi từ mức giá cao.
Tuy nhiên, quy định thế nào là mái nhà để lắp đặt điện mặt trời lại chưa rõ ràng và đang chờ hướng dẫn của Bộ Công Thương.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế phát sóng lúc 20 h 15 các ngày từ thứ hai đến thứ sáu.
Được thực hiện bởi Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.